Từ đầu giờ chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết, thì cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Đoạn cuối vào trung tâm thành phố Hà Nội và lối lên đường vành đai 3 trên cao.
Ùn tắc hơn 2 km. Đoạn ùn tắc xảy ra theo hướng vào trung tâm thành phố.
Kéo dài tới nút giao Đồng Trì, huyện Thanh Trì.
Nguyên nhân là do người dân quay trở lại thành phố đông hơn vào những ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Thêm vào đó, đoạn cuối cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ thường xảy ra xung đột giao thông.
Giữa hai dòng phương tiện đi vào thành phố theo hướng giải phóng và lên đường vành đai 3 trên cao.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 đã phải phân luồng bớt các phương tiện.
Đi ra khu vực đường gom để giải tỏa cho tuyến đường chính.